Thời kêu gọi người dân ý thức hơn vì một Sơn Trà xanh. Khi có những cộng tác viên tham gia làm sạch Sơn Trà, chúng tôi sẽ nâng cao nhận thức của những cái người mà đang xả rác ở Sơn Trà. Còn thực ra nếu như mà chỉ tiến hành thu gom mãi thì cũng sẽ không xuể được với số lượng người xả rác nếu như cái ý thức của họ không tốt. Hoạt động của hàng trăm tình nguyện viên đã góp phần lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ thiên nhiên bền vững cho bán đảo Sơn Trà nói riêng, thành phố Đà Nẵng nói chung.
Tiếp theo chương trình.
Hà Nội đầu tư 9.500 tỷ đồng xây dựng đường vành đai 2.
Bất cập trong công tác nghiệm thu chính sách hỗ trợ nông nghiệp tại Bắc Ninh.
Thưa quý vị, hôm nay dự án xây dựng đường vành đai 2 đoạn từ Vĩnh Tuy tới ngã tư Sở, thành phố Hà Nội đã được khởi công xây dựng.
Đây là dự án có vai trò rất quan trọng với hướng lưu thông từ phía đông thành phố vào khu vực trung tâm.
Dự án bao gồm xây dựng tuyến đường bộ trên cao từ Vĩnh Tuy ngã tư Sở kết hợp với mở rộng theo quy hoạch phần dưới thấp từ Vĩnh Tuy ngã tư Vọng.
Tổng chiều dài toàn tuyến dự kiến khoảng 5 km, rộng 19 m, cùng 3 vị trí lên xuống với tổng vốn đầu tư khoảng 9.500 tỷ đồng.
Dự án xây dựng đường vành đai 2 đoạn Vĩnh Tuy ngã tư Sở được kỳ vọng sẽ góp phần giảm thiểu ùn tắc cho khu vực này, một trong những điểm nóng về ùn tắc giao thông của Hà Nội.
Thưa quý vị, hôm nay Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cho biết tại km 38 quốc lộ 9 thuộc thôn 37, xã Húc Nghì, huyện Đắk Rông.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 4 người tử vong.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 74L1 14212 chạy trên đường Hồ Chí Minh theo hướng từ xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông ra quốc lộ 9.
Khi đến địa điểm trên, do phóng nhanh nên đã va chạm với xe ô tô mang biển kiểm soát 74C 55169 đang dừng bên đường.
Cú va chạm khiến 3 người tử vong tại chỗ và một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Bốn nạn nhân đều là học sinh trung học, trú tại xã Húc Nghì, huyện Đắk Rông.
Gồm Hồ Văn Vinh, Hồ Văn Đao, Hồ Văn Xếp và Hồ Văn Hoài.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Công an huyện Đắk Rông đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, hôm nay vào lúc hơn 2 giờ, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại cửa hàng điện tử điện lạnh trên địa bàn xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vụ cháy đã khiến ba mẹ con tử vong.
vụ cháy đã khiến ba mẹ con tử vong
Những người hàng xóm cho biết, ngọn lửa bùng cháy dữ dội kèm theo tiếng nổ nên đã chi hô mọi người dập lửa.
Tuy nhiên, do cửa sắt bị khóa trái nên khi phá được cửa thì ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ ngôi nhà, khiến cho công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Tại thời điểm xảy ra vụ cháy, có 3 người ở trong nhà không kịp thoát ra nên đã tử vong.
Các nạn nhân là ba mẹ con, gồm chị Phạm Thị Thảo, 36 tuổi, cùng hai con nhỏ là cháu Đỗ Thanh Xuân, 10 tuổi và Đỗ Tấn Dũng, 6 tuổi.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Nam Định đang phong tỏa hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra các vụ cháy lớn tại các doanh nghiệp gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Trong đó hơn 70% số vụ nguyên nhân là do sự cố liên quan đến điện.
Do đó, việc tăng cường phòng chống cháy nổ, nâng cao an toàn sử dụng các thiết bị điện tại các doanh nghiệp.
Đang được các công ty và ngành chức năng thực hiện. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Ngoài các đợt kiểm tra thường kỳ, những ngày này, các công nhân công ty điện lực Đồng Nai đã tăng cường kiểm tra hệ thống lưới điện.
Trong các khu công nghiệp, đấu nối trạm biến áp vào doanh nghiệp.
Tại công ty dây đồng Việt Nam CFT ở khu công nghiệp Biên Hòa 1, doanh nghiệp chuyên sản xuất cáp đồng, tiêu thụ điện rất lớn.
Nguy cơ cháy nổ cao nên việc thường xuyên kiểm tra hệ thống điện đấu nối trạm biến áp luôn được đặc biệt coi trọng.
Đối với tất cả các cán bộ công nhân viên của công ty thì chúng tôi khuyến khích tất cả các cán bộ công nhân viên công ty trau dồi thêm kiến thức cho bản thân.
Ví dụ như là về đặc biệt các an toàn về vận hành trang thiết bị điện cũng như sự tuyên truyền của công ty điện lực đến chúng tôi.
Chỉ có những người chuyên môn thì mới vận hành đúng trách nhiệm của mình, còn tất cả những người tham gia cộng tác cùng phối hợp.
Thì sẽ phải tham khảo ý kiến của những người có chuyên môn cũng như là được sự phê duyệt của ban giám đốc khi mà vận hành hay là sử dụng điện trong công ty.
Hiện nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang tăng cường các biện pháp để phòng chống cháy nổ trong những ngày cao điểm nắng nóng.
Nên lắp đặt các thiết bị bảo vệ cho các cái trục chính cũng như các cái nhánh rẽ cũng như các thiết bị điện.
Nếu có xảy ra chạm chập, cháy nổ thì cái thiết bị bảo vệ sẽ cô lập cái thiết bị đó ra khỏi cái hệ thống điện.
Cái thứ hai thì cũng thường xuyên theo dõi, kiểm tra về cái tình trạng vận hành.
Của thiết bị, nếu có hư hỏng thì chúng ta sẽ phải thay thế kịp thời.
Và cái vấn đề nữa thì cái việc sử dụng các cái thiết bị đó nó phải đạt cái tiêu chuẩn và đảm bảo cái chất lượng.
Một cái nữa thì đối với các cái lưới điện phía sau hệ thống đo đếm đó thì không nên câu móc tùy tiện, mất an toàn.
Những vụ hỏa hoạn nghiêm trọng liên tiếp xảy ra ở nhà xưởng sản xuất công nghiệp trên tỉnh Đồng Nai.
Đang gióng lên hồi chuông cảnh báo đến các cơ quan quản lý nhà nước cũng như doanh nghiệp về an toàn cháy nổ.
Thực tế, các đơn vị liên quan đã nhiều lần khuyến cáo các doanh nghiệp tự giác chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra các thiết bị điện để kịp thời phát hiện các nguy cơ phát sinh cháy nổ.
Song tại nhiều nơi, doanh nghiệp vẫn thờ ơ, quá xem nhẹ việc phòng cháy chữa cháy.
Thậm chí khi có kiểm tra thì mới đối phó cho xong chuyện, để rồi khi cháy xảy ra thì tất cả nỗ lực đều quá muộn.

Của hàng loạt chính sách hỗ trợ người dân đầu tư phát triển nông nghiệp, từ việc hỗ trợ đầu tư trang thiết bị sản xuất đến hỗ trợ con giống, kỹ thuật, công nghệ cao đã giúp nông dân Bắc Ninh có sức bật lớn đẩy mạnh sản xuất. Tuy nhiên, dù chủ trương chính sách có thiết thực đến đâu, nhưng quá trình thực hiện quản lý không chặt chẽ thì vẫn nảy sinh những lỗ hổng khiến cho nguồn tài chính bị thất thoát đáng kể.
Những lồng cá vẫn nguyên trên bờ hơn một năm qua. Lồng thì gắn tạm vài mối hàn, lưới còn chưa kịp buộc.
Những lồng cá này thuộc dự án hỗ trợ phát triển nuôi cá lồng trên sông Đuống và sông Thái Bình của tỉnh Bắc Ninh đã được cơ quan chức năng nghiệm thu vào tháng 12 năm 2000.
Những ngày cuối cùng của giai đoạn hỗ trợ phát triển cá lồng của tỉnh Bắc Ninh. Đóng từ lúc mùng 8 đến 31 được 96 cái mà. Thuê 4 đội đóng, đóng khẩn cấp luôn. Nghiệm thu cái đếm lồng à? Không, nghiệm thu lúc đấy nghiệm thu cũng đủ lưới, chỉ buộc 4 góc ấy. Nghiêm lúc nhanh nữa chỉ buộc 4 góc thôi, còn để nghiệm thu ăn.
Với 96 lồng, Hợp tác xã Dịch vụ Tổng hợp Thành Đạt là đơn vị có số lồng cá được hỗ trợ cao nhất của tỉnh Bắc Ninh.
Với số tiền lên tới một.
Tỷ 440 triệu đồng, tương đương với 15 triệu đồng một lồng.
Điều kiện để nghiệm thu và được hỗ trợ theo yêu cầu của Bắc Ninh là lồng cá phải đủ kích thước, đủ lưới và đang thả cá.
Câu hỏi đặt ra là tại sao những lồng cá này còn đang nằm trên bờ mà vẫn được nghiệm thu và nhận tiền hỗ trợ?
Cái này thì chúng tôi không quan tâm, bởi vì khi anh Mạnh tổ chức sản xuất là chúng tôi yêu cầu anh Mạnh có nội dung cam kết là phải thực hiện dự án đủ 2 năm theo đúng tinh thần của quyết định 318.
Còn cái việc sản xuất của hộ thì mình cũng không phải là không có trách nhiệm phải để những cái thông tin đó.
Cái việc kiểm soát thì tôi nghĩ là cũng không phải là lúc nào là cơ quan quản lý nhà nước cũng kiểm soát được.
Mà cái này thì trên cơ sở là khi hộ đề nghị thì nó gắn với cái chính sách thì nó đi kèm với cam kết.
Thế do vậy là cái này là cái mà cái kiểm soát cái cam kết này.
Thì tôi nghĩ là cũng sẽ có lúc, có chỗ ở từng địa phương.
Theo hồ sơ nghiệm thu của các dự án hỗ trợ này, đại diện đơn vị kiểm định là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh đều yêu cầu các hộ nuôi cam kết sử dụng hiệu quả lồng cá tối thiểu trong thời gian 2 năm tại địa điểm đã đăng ký.
Hàng năm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Ninh đều có đoàn kiểm tra, đánh giá hiệu quả việc hỗ trợ.
Thế nhưng, tháng 12 năm 2017 vừa qua, đoàn kiểm tra cũng không nhận thấy sự bất thường tại đây.
thế nhưng tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy vừa qua đoàn kiểm tra cũng không nhận thấy sự bất thường tại đây
Theo câu trả lời của ông Trung.
Dự án nuôi cá lồng quy mô lớn nhất tỉnh này vẫn đang hoạt động hiệu quả.
Liệu khâu kiểm tra có vấn đề hay lồng cá hoạt động hiệu quả theo cách ở trên bờ?
Thưa quý vị, không có nhiều địa phương có được nguồn kinh phí để hỗ trợ phát triển nông nghiệp nhiều như tại Bắc Ninh.
Thế nhưng việc quản lý sử dụng không đúng mục đích như những trường hợp vừa rồi có thể gây ảnh hưởng đến uy tín của chính sách đúng đắn này.
Mặc dù các hộ nuôi đều phải cam kết sử dụng hiệu quả tối thiểu 2 năm.
Tuy nhiên, theo điều tra của phóng viên thì tình trạng mua bán các lồng cá đã được nghiệm thu đang xảy ra tại nhiều địa phương.
Thực trạng này càng cho thấy một lỗ hổng trong quản lý sau khi hỗ trợ của các ban ngành chức năng.
Khu vực bến sông này trước kia là điểm đăng ký thả lồng cá của hộ gia đình Hùng Oanh.
Và được chính quyền xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du đề xuất nghiệm thu hỗ trợ theo chính sách của tỉnh.
Thế nhưng đến thời điểm này, chính lãnh đạo xã cũng không tìm được những lồng cá này ở đâu.

Theo yêu cầu của hồ sơ nghiệm thu hỗ trợ, các hộ nuôi phải cam kết thực hiện thả cá tại địa điểm đã đăng ký.
Tối thiểu 2 năm từ lúc nhận hỗ trợ. Và chính quyền cấp xã trực tiếp chịu trách nhiệm quản lý hoạt động này.
Không chỉ riêng tại Cảnh Hưng, số lượng lồng cá bỏ hoang, hỏng hóc do không sử dụng có ở khắp các địa phương khác.
Số hộ dân đã nhận hỗ trợ đang giao bán lồng cá công khai.
Không hề ít. Chị tổng là 80 lồng. Bây giờ còn bao nhiêu? Bây giờ còn chính xác phải tầm 50 lồng. Hơn 50 lồng. Nhưng cái đấy chưa thả xuống đâu gì? Đây, thả xuống dưới này đây, chưa thả cá. À, chưa thả xuống rồi. Ừ. Đây, Thế bây giờ bán chị lấy bao nhiêu phần trăm chi phí đầu? Chị để để chị hỏi, vì là hôm trước là định bảo bán cho cái anh kia 6 triệu một lồng. mỗi lồng bao nhiêu? Bây giờ Đấy, bây giờ hôm nọ, đợt nọ hay là đợt trước ấy là.
Giá anh 5 triệu một lồng là anh không bán, đợt đấy anh sợ anh không bán.
Thế vừa rồi là nợ ông Thịnh mất 20 triệu đợt lấy cá ra giống này.
Thế thì ông cứ ấy bảo thế thì anh nếu ấy anh có khách anh gọi em, không thôi em bán.
Hơn thì thua thiệt em bán để giải.
Thế tức là giờ anh bán bao nhiêu?
Đây thôi 5 triệu cũng bán.
Anh thả chưa?
Hầu như đa số anh chưa thả.
Trong suốt giai đoạn 3 năm triển khai hỗ trợ nuôi cá lồng.
Từ năm 2014 đến hết năm 2016, toàn tỉnh Bắc Ninh đã hỗ trợ 85 hộ với hơn 1.600 lồng cá.
Số tiền hỗ trợ cũng lên tới trên 24 tỷ đồng.
Số tiền này không hề nhỏ so với đầu tư trong ngành nông nghiệp.
Thế nhưng với cách thức quản lý sử dụng số tiền này.
Lại đang có những bất cập gây lãng phí tiền của nhà nước.
Thì cái việc đó thì tôi chưa xem lại cái quy định này cụ thể.
Bởi vì cái sở thì không thể nào có thể làm tất cả các nội dung mà giao cho các đơn vị trực thuộc người ta thực hiện.
Và cái việc hỗ trợ này là thực hiện ở cấp huyện xuống cấp xã.
Kinh phí là Sở Tài chính cấp về các huyện.
Thế và các huyện sẽ phân bổ cho các xã để thực hiện.
Thế còn về Sở Nông nghiệp là không quản lý cái kinh phí này.
Không trực tiếp quản lý cái kinh phí này.
Hiện tại, chính sách hỗ trợ đầu tư lồng cá đã kết thúc.
Nhưng Bắc Ninh còn rất nhiều chính sách phát triển nông nghiệp khác.
Nếu việc nghiệm thu, quản lý nguồn tiền hỗ trợ không sớm được điều chỉnh.
Thì những chính sách đúng đắn này vẫn không thể phát huy hiệu quả cao nhất.
Ngược lại còn gây thất thoát, lãng phí ngân sách.
Thưa quý vị, sau phản ánh của báo chí thì.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Bắc Ninh đang tiến hành rà soát.
Để có đánh giá đúng nhất về việc quản lý nguồn tiền hỗ trợ nông nghiệp này.
Và liên quan đến vấn đề này.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin đến quý vị trong những bản tin sau.
Còn bây giờ, xin được mời quý vị đến với phần tin tức quốc tế nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Hàn Quốc và Mỹ tiến hành tập trận chung theo dự kiến.
Cụ bà cao tuổi nhất thế giới qua đời.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ hội thảo tầm nhìn và triển vọng của chính sách đối ngoại của Mexico.
Do Hạ viện Mexico tổ chức.
Đại sứ Việt Nam Nguyễn Hoài Dương đã nêu bật vai trò vị thế của cộng đồng ASEAN trên trường quốc tế.
Và quan hệ Việt Nam với Mexico.
Đại sứ Nguyễn Hoài Dương đã điểm lại quá trình hình thành và phát triển của ASEAN trong 50 năm qua.
Với nhiều thành tiệu to lớn, đưa ASEAN trở thành một tổ chức khu vực.
Uy tín, là đối tác tin cậy của nhiều quốc gia trên thế giới.
Đại sứ Nguyễn Hoài Dương nhấn mạnh tình đoàn kết và đồng thuận của khối.
Yếu tố then chốt giúp ASEAN duy trì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của cộng đồng, khu vực và thế giới.
Mục tiêu tổng quát của cộng đồng ASEAN là xây dựng hiệp hội thành một tổ chức hợp tác liên chính phủ.
Ở mức sâu rộng và nhiều ràng buộc hơn, trên cơ sở pháp lý là hiến chương ASEAN.
Cộng đồng được hình thành dựa trên ba trụ cột là cộng đồng chính trị an ninh.
Cộng đồng kinh tế và cộng đồng văn hóa xã hội.
Tại hội thảo, với sự tham dự của đại sứ Trung Quốc, đại sứ Australia và hàng trăm sinh viên.
Đại sứ Nguyễn Hoài Dương đã đánh giá cao sự phát triển của quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác trên nhiều lĩnh vực giữa Việt Nam và Mexico kể từ khi hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Vào ngày 19 tháng 5 năm 1975 đến nay.
Bắt đầu từ ngày mai, Hàn Quốc và Mỹ.
Sẽ tiến hành cuộc tập trận thường niên mang tên Giải pháp then chốt.
Thông báo vừa được giới chức quân đội Hàn Quốc đưa ra trong bối cảnh cuộc tập trận chung thường niên Hàn Mỹ.
Mang tên Đại Bàng Non đã khởi động từ đầu tháng này.
Theo giới chức quân đội Hàn Quốc, cuộc tập trận thường niên mang tên Giải pháp then chốt giữa Mỹ và Hàn Quốc.
Sẽ kéo dài 2 tuần.
Số binh sĩ tham gia cuộc tập trận năm nay sẽ là khoảng 12.200 người, tương đương với quy mô của các năm trước.
tuy nhiên hiện chưa rõ liệu cuộc tập trận này sẽ là một cuộc tập trận thường niên
Dựa trên các tình huống giả định và tiến hành tại các sở chỉ huy này có diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới hay không.
Đây là ngày mà theo dự kiến sẽ diễn ra cuộc gặp mang tính lịch sử giữa lãnh đạo của Hàn Quốc và Triều Tiên.
Trong bối cảnh bầu không khí hòa hoãn đang lan rộng khắp khu vực bán đảo Triều Tiên.
Nhiều nhà quan sát đã nêu quan ngại về khả năng các hoạt động tập trận có thể vẫn được tiến hành vào đúng ngày diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Thưa quý vị, trên khắp nước Mỹ.
Phong trào phản đối chiến tranh đang tiếp tục dâng cao sau các cuộc tuần hành lớn tại thủ đô Washington và thành phố New York.
Hôm qua tại thành phố Chicago, hàng trăm người đã xuống đường phản đối chính phủ Mỹ không kích Syria.
Hàng trăm người dân Chicago đã xuống đường tuần hành để bày tỏ tinh thần yêu chuộng hòa bình và phản đối các hành động của chính phủ Mỹ đối với Syria.
Trong đó có cuộc không kích bất ngờ vào hôm 14 tháng 4 của Mỹ và hai đồng minh là Anh và Pháp.
Họ hô to các biểu ngữ không được ném bom Syri.
Hãy dừng chiến tranh tại Syri hay Mỹ hãy rút khỏi Syri.
Tôi tin rằng người dân Mỹ cần phải chống lại việc gây chiến ở nước ngoài.
Nếu chúng tôi phản đối dữ dội thì chính phủ sẽ buộc phải xem xét lại quyết định của mình.
Điều đó tốt hơn cho chúng tôi, cho người dân nước Mỹ.
Chúng tôi nhận thấy không có bất kỳ bằng chứng xác thực nào trước khi Mỹ và Anh không kích quân sự Syria.
Họ đã tấn công Syria trước khi các thanh sát viên quốc tế đến hiện trường.
Và điều tra tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa.
Vì vậy chúng tôi không biết liệu vụ tấn công này có thực sự diễn ra hay không.
Nhưng rõ ràng là quân đội Mỹ đã ném bom Syria.
Những người tham gia tuần hành cho rằng Mỹ và các đồng minh không được tự ý quyết định tấn công một quốc gia khác.
Khi chưa được thảo luận và cân nhắc kỹ lưỡng tại Liên Hợp Quốc.
Nhiều người còn cáo buộc chính phủ đã bịa đặt các thông tin về Syri để lấy cớ can thiệp vào quốc gia Trung Đông này nhằm thay đổi chế độ tại đây.
Trước đó, các cuộc tuần hành quy mô lớn tương tự.
Cũng đã diễn ra ngay bên ngoài Nhà Trắng ở thủ đô Washington, thành phố New York, thu hút hàng nghìn người tham gia.
Iran vừa để ngỏ khả năng đàm phán trao đổi tù nhân với Mỹ nếu chính quyền của Tổng thống Donald Trump có sự thay đổi về cách tiếp cận trong vấn đề này.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Iran đưa ra mới đây.
Trả lời phỏng vấn trên truyền hình, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif cho rằng.
Các cuộc thương lượng trao đổi tù nhân giữa Tehran và Washington.
Là cần thiết.
Xét về khía cạnh nhân đạo, song Iran cần một sự thay đổi trong cách tiếp cận của Mỹ.
Ông Zarif cũng chỉ trích thái độ thiếu tôn trọng của chính quyền Mỹ đối với Iran.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Donald Trump có những tuyên bố mà Tehran cho là thiếu thiện chí.
Liên quan tới thỏa thuận hạt nhân Iran được ký kết năm 2015.
Ông Trump thậm chí đã yêu cầu sửa đổi thỏa thuận này hoặc Mỹ sẽ rút lui khỏi thỏa thuận.
Hồi đầu năm 2016, sau nhiều tháng đàm phán bí mật giữa các quan chức cấp cao Iran.
Và Mỹ dưới thời của chính quyền Tổng thống Barack Obama, Tehran đã trả tự do cho bốn công dân Mỹ.
Để đổi lấy sự tự do cho bảy công dân Iran bị giam giữ tại Mỹ.
Hiện có 5 công dân Mỹ đang bị giam giữ tại Tehran.
Cụ bà Nabi Tajima người Nhật Bản được cho là người cao tuổi nhất thế giới vừa qua đời tại một bệnh viện ở Kagoshima.

Jima được công nhận là cụ bà cao tuổi nhất Nhật Bản vào tháng 9 năm 2015.
Và được cho là người cao tuổi nhất thế giới kể từ khi cụ bà Violet Brown, người Jamaica, qua đời hồi tháng 9 năm 2017. Cũng ở tuổi 117.
Kể từ khi cụ Brown qua đời, Tổ chức Kỷ lục Thế giới Guinness đã tiến hành đánh giá để công nhận cụ Tajima là người cao tuổi nhất thế giới.
Tuy nhiên, hiện cụ Tajima chưa được UNESCO ghi danh.
cụ tajima sinh ngày bốn tháng tám năm một nghìn chín trăm linh

Cụ có hơn 160 con cháu.
Nhật Bản từ lâu được biết đến là quốc gia có tuổi thọ trung bình cao nhất trên thế giới.
Theo số liệu thống kê của chính phủ Nhật Bản hồi năm 2017, khoảng 68.000 người dân nước này có tuổi thọ trên 100.
Tuy nhiên, theo tổ chức nghiên cứu lão khoa có trụ sở ở Mỹ cho biết, một cụ bà khác cũng ở Nhật Bản hiện đang là người cao tuổi nhất trên thế giới.
Chỉ 10 ngày nữa, cụ cũng sẽ bước sang tuổi 113.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến.
Quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.